Chiều nay ngày 3 tháng 2, tại địa bàn huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, một xe bồn chở xăng dầu đã bốc cháy dữ dội.
Biển lửa bao trùm toàn bộ xe và cháy lan vào nhà dân ven đường, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vào khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, một xe bồn chở xăng khi đang đậu trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Xã Long Thới, huyện Nhà Bè bất ngờ phát hỏa.
Phát hiện, tài xế cùng người dân xung quanh nhanh chóng dùng bình chữa cháy dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh, có tiếng nổ phát ra.
Tiếp đó xăng tràn xuống mặt đường khiến ngọn lửa lan ra rộng hơn rồi bén vào nhiều nhà dân ven đường.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ huyện Nhà Bè cùng nhiều đơn vị lân cận đến chi viện.
Với hàng chục xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Do ngọn lửa bùng phát dữ dội nên lực lượng chữa cháy tiếp cận đám cháy khó khăn.
Một tiếng sau đó vụ cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã khiến xe bồn bị cháy đen biến dạng, nhiều nhà dân cũng thiệt hại nhiều tài sản.
Một số hộ dân liền kề những căn nhà bị cháy lan cũng sợ ôm đồ đạc chạy ra ngoài nhằm kéo giảm thiệt hại.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng huyện Nhà Bè đã phong tỏa đoạn đường qua khu vực để khám nghiệm làm rõ nguyên nhân.